Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo thành phố Cần Thơ.
Đã đến chúc Tết tặng quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo trên địa bàn huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Tại đây, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cùng đoàn công tác.
Trao 200 phần quà cho các hộ gia đình nghèo, gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Bên cạnh đó, đồng chí gửi lời chúc đến các gia đình năm mới sức khỏe, đón Tết Nguyên đán đầm ấm, hạnh phúc, sum vầy.
Vĩnh Thạnh là huyện nông nghiệp vùng ven thành phố Cần Thơ, đời sống người dân còn nhiều khó khăn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam mong muốn các gia đình chính sách.
Hộ nghèo trên địa bàn huyện Vĩnh Thạnh chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi để ổn định cuộc sống.
Đồng chí yêu cầu lãnh đạo thành phố Cần Thơ, huyện Vĩnh Thạnh thời gian tới cần tiếp tục quan tâm hơn nữa về công tác xóa đói giảm nghèo tại địa phương.
Trong đó quan tâm chăm lo đến công tác giáo dục, dạy học trên địa bàn, đây là thế hệ tương lai của đất nước.